Sản xuất lắp ráp ô tô trong nước nằm trong số những ngành sản xuất công nghiệp chủ lực bị tác động tiêu cực từ dịch covid mười chín.
Để kích cầu tiêu dùng, Bộ Công Thương đã đề xuất giảm 50% phí trước bạ ô tô sản xuất lắp ráp trong nước đến hết năm 2020.
Theo đề xuất của Bộ Công Thương, tùy từng địa phương, khách hàng mua ô tô dưới 9 chỗ phải đóng từ 10 đến 12% phí trước bạ.
Theo giá niêm yết để hoàn tất thủ tục để xe lăn bánh.
Đối với xe bán tải, xe van, phí trước bạ bằng 60% mức thu phí lần đầu với xe con.
Đề xuất của Bộ Công Thương về việc giảm 50% phí trước bạ sẽ góp phần giảm đáng kể số tiền khách hàng phải bỏ ra để mua xe ô tô.